Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, trong tháng 7 và tháng 8, hàng loạt chuyến tàu thống nhất và tàu đi các tỉnh xuất phát từ ga Sài Gòn và ga Hà Nội đi các địa phương trên tuyến đường sắt Bắc Nam sẽ giảm giá từ 8 đến 20%.
Cụ thể, từ ngày 7 tháng 7 đến hết ngày 12 tháng 8 sẽ giảm 10% giá vé loại ghế ngồi trên các tàu SE 21, SE 22, NH1, NH2 chạy vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư hàng tuần.
Các tàu se 26, sqn 2, snt 2, snt 4, snt 6 chạy vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Các tàu se 25, sqn 1, snt 1, snt 3, snt 5 chạy vào các ngày thứ hai đến thứ sáu hàng tuần.
Tàu spt 2 chạy vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, chủ nhật hàng tuần.
Tàu SPT 1 chạy vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy hàng tuần.
Giảm 10% giá vé các loại chỗ trên tàu spt 4 chạy vào các ngày thứ hai, chủ nhật hàng tuần.
Tàu spt 3 chạy vào các ngày thứ hai, thứ.